Cũng như nhiều địa phương trong cả nước, tình hình thị trường tiêu dùng tại thành phố Đà Nẵng trở nên ảm đạm.
Bởi giá thịt lợn vẫn ở mức cao, điều này cũng khiến các tiểu thương buôn bán thịt lợn gặp khó khăn.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Ghi nhận tại chợ Đống Đa, thành phố Đà Nẵng trong những ngày qua, tình trạng các sạp bán thịt lợn vẫn vắng khách.
Nhiều người bán hơn người mua do giá thành các loại thịt lợn luôn ở mức cao.
Theo các tiểu thương ở đây, giá các loại thịt lợn giao động từ 105 đến hơn 200.000 đồng một kg.
Cao nhất là sườn non có giá 260.000 đồng một kg, thấp nhất là thịt mỡ có giá 50 đến 60.000 đồng một kg. Giá thành của heo mất hòm cao quá mà người dân tiêu dùng là họ không có tiền để ăn. Mà chị em của chúng tôi tiểu thương ngành hàng.
Còn tại các siêu thị trên địa bàn, mặc dù đang triển khai nhiều chương trình kích cầu tiêu dùng, giảm giá nhiều mặt hàng thực phẩm.
Nhưng không giảm chất lượng, nhưng riêng mặt hàng thịt lợn vẫn không giảm so với chợ truyền thống. Giá cả ở đây thì bọn anh thấy ngoài chợ trong này thì cũng ngang ngang nhau à, có thể đắt hơn 1-2 ngàn, mà anh thấy cũng hầu như là ngang bằng.
Thứ hai nữa là về chất lượng thì vô đây là không có phân vân về chất lượng rồi, yên tâm. Mà thịt heo còn thơm, ngon.
Thịt heo thì hiện nay cũng là một trong.
Những mặt hàng coi như là đang có như là có cái chỉ số giá nó tăng cao do cái dịch tả của châu Phi.
Thành ra là đây là cũng cái vấn đề giá chung ở trên mặt bằng của thị trường.
Nên khi vào đến siêu thị thì chúng tôi cũng soát xét lại và cũng đàm phán với các nhà cung cấp làm sao cho cái giá cho nó tốt nhất có thể.
Trong thời gian qua, Chính phủ đã đề nghị doanh nghiệp phát huy tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Đồng thời yêu cầu các bộ ngành triển khai biện pháp bình ổn giá, nhưng giá thịt lợn vẫn ở mức cao.
Còn với nhiều người tiêu dùng trong giai đoạn này, mặc dù đã chủ động chuyển sang tiêu dùng các loại thực phẩm thay thế để chờ đợi mặt hàng thịt lợn trở về giá bình ổn.
Nhưng điều này còn phải chờ vào thời gian và chính sách cũng như việc tái đàn của các nhà chăn nuôi.